Thực hiện chương trình khởi nghiệp giai đoạn 2016-2021, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xuất hiện nhiều mô hình thanh niên khởi nghiệp.
Bằng các mô hình sản xuất kinh doanh từ vùng núi cao cho đến vùng cát trắng bạc màu.
Đến nay thì đã có nhiều mô hình cho hiệu quả kinh tế cao, đem lại thu nhập ổn định cho nhiều đoàn viên thanh niên trên quê hương tỉnh Quảng Trị.
Anh Nguyễn Quý Hợi ở vùng Gò Đồi, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, bắt đầu khởi nghiệp bằng mô hình nuôi cá lồng và nuôi gà tại khu vực hồ thủy lợi số 7 ở xã Cam Hiếu.
Theo đó, anh Hợi đã thả cá rô phi, cá riêu hồng, cá chim, cá mè và nuôi thêm 700 con gà.
Vụ cá và gà đầu tiên, gia đình anh thu nhập hơn 100 triệu đồng.
Trước hết là lắp hết cái số lồng đó, tức là đầu tư hết 12 lồng, kinh doanh thêm, nuôi thêm cá giống như là cá leo, cá đôi có thể có giá trị kinh tế hơn. Anh Trần Văn Phúc ở xã Do Phong, huyện Gio Linh, sau khi đi du học ở Israel về.
Với những kiến thức tiếp thu được từ trường học về phát triển kinh tế, anh đã đầu tư hơn 200 triệu đồng xây dựng một xưởng sản xuất nấm sò.
Đến nay, mỗi tháng anh Phúc cũng thu được hơn 20 triệu đồng từ bán nấm.
Tới đây thì mình cố gắng là đầu tư thêm một cái trại mới khoảng tầm 50 mét vuông nữa, rồi thuê thêm nhân công để có thể làm nhiều hơn.
Rồi có thể trồng thêm nấm linh chi vào mùa đông và trồng nấm mèo để phục vụ Tết cho bà con.
Ban Thường vụ Huyện đoàn sẽ tiếp tục nhân rộng các mô hình thông qua cái việc là sẽ tổ chức cho đoàn viên thanh niên.
Tham quan tìm hiểu, học tập cái mô hình để rồi là giúp cho đoàn viên thanh niên chia sẻ những kinh nghiệm trong quá trình mở mô hình trang trại.
Ở tỉnh Quảng Trị đã có hơn 300 mô hình thanh niên khởi nghiệp trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Trong đó có nhiều mô hình cho hiệu quả kinh tế cao nhờ được sự hỗ trợ của đoàn thanh niên các cấp.
Trong thời gian tới, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn sẽ tiếp tục đồng hành hỗ trợ thanh niên trong phong trào thanh niên khởi nghiệp.
Như đồng hành với thanh niên hỗ trợ về khoa học kỹ thuật, về vốn, đồng thời xây dựng chuỗi sản xuất.
Và chúng tôi sẽ liên kết với các siêu thị, các cửa hàng có quy mô lớn.
Để hỗ trợ đầu ra cho thanh niên. Có thể khẳng định, phong trào thanh niên khởi nghiệp.